Số ca dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có liên quan đến các chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh không ngừng gia tăng.
Vào ngày hôm qua, tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm ngưng hoạt động của một số chợ cho đến khi có thông báo mới để khoanh vùng, kiểm soát, ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Dầu Giây thuộc huyện Thống Nhất có quy mô lớn nhất tỉnh Đồng Nai phải tạm thời đóng cửa.
Tiếp đến là các chợ trên địa bàn thành phố Biên Hòa gồm chợ Tam Hòa, chợ Long Bình Tân và chợ Bửu Hòa. Nguyên nhân tạm dừng hoạt động đối với các.
Chợ này là do công tác phòng chống dịch chưa đảm bảo, các chợ tự phát ngừng hoạt động, người mua hàng tập trung về đây đông, không đảm bảo việc giữ khoảng cách và buôn bán không đeo khẩu trang.
Tiểu thương tại những chợ này tiếp xúc di chuyển rất đa dạng, gây khó khăn trong công tác điều tra dịch tễ, dễ phát sinh các trường hợp dương tính và số lượng F1, F2 tăng cao.